Thông tin từ Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, 4 tháng đầu năm toàn quốc xảy ra hơn 3.800 vụ tai nạn giao thông, làm chết hơn 2.200 người, bị thương hơn 2.400 người.
So với 4 tháng đầu năm 2021, số vụ tai nạn giao thông giảm 694 vụ, nhưng số người chết tăng 7 người.
Trong đó, tai nạn giao thông xảy ra chủ yếu ở đường bộ hơn 3.700 vụ, làm chết 2.222 người, bị thương hơn 2.400 người.
So với cùng kỳ năm trước giảm 690 vụ, giảm 9 người chết, giảm 801 người bị thương.
Đường sắt xảy ra 25 vụ, làm chết 16 người, bị thương 7 người.
So với cùng kỳ của năm trước tăng một vụ, giảm 4 người chết.
Đường thủy xảy ra 14 vụ, làm chết 27 người, bị thương một người.
So với cùng kỳ năm trước giảm 3 vụ, tăng 16 người chết.
Hàng hải xảy ra hai vụ, làm chết và mất tích 11 người.
So với cùng kỳ giảm 2 vụ, tăng 4 người chết và mất tích.
Chỉ tính riêng trong tháng 4 năm 2022, toàn quốc xảy ra hơn 1.000 vụ, làm chết 600 người và làm bị thương 690 người.